Tiền học lễ, hậu học văn, mục tiêu trọng tâm của giáo dục luôn là đào tạo ra một thế hệ trẻ phát triển trọn vẹn cả tài năng và đạo đức.
Một xã hội chỉ thật sự phát triển khi mỗi cá nhân được nuôi dưỡng trên nền tảng đạo đức tốt, thấu hiểu và lan tỏa những hành vi đẹp, nhân ái và giàu tình cảm.
Và rõ ràng những hành vi xấu, những hành vi vi phạm đạo đức nghiêm trọng như trong vụ việc vừa xảy ra cần phải bị xóa bỏ trong môi trường giáo dục.